Năm qua, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, ghi nhớ và làm theo lời dạy của Bác Hồ.
Mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Nhân dân cả nước lại tổ chức ngày hội Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Hôm nay trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã về phát động và tham gia Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Mậu Tuất 2018 do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn tổ chức tại xã Quân Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Đánh trống phát động Tết trồng cây và phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Khi trái đất đang nóng lên, biến đổi khí hậu toàn cầu, nước biển dâng.
Thiên tai bão lũ diễn biến bất thường, sức tàn phá ngày càng lớn, đe dọa cuộc sống con người.
Việc phát triển kinh tế bền vững đi đôi với bảo vệ môi trường đã trở thành yêu cầu bức thiết đối với mọi quốc gia.
Việc trồng cây gây rừng và bảo vệ rừng ngày càng có ý nghĩa quan trọng, mang tính chiến lược.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang kêu gọi các cấp, các ngành, các địa phương và nhân dân cả nước hăng hái tham gia trồng cây gây rừng.
Trồng cây ăn quả, cây lấy gỗ, lấy bóng mát, trồng cây chắn gió, bảo vệ đê sông, đê biển.
Chống xói mòn đất, chống ngập mặn, chống cát lấn, trồng rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, rừng kinh tế.
Phù hợp với điều kiện của từng địa phương.

chống xói mòn đất trồng cây trăn gió bảo vệ đê sông đê biển trồng rừng phòng hộ rừng kinh tế